Rạng sáng qua đã xảy ra sạt lở nghiêm trọng tại khu vực Thới Lợi, phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Vụ sạt lở đã làm 5 căn nhà bị cuốn trôi xuống sông, hàng chục căn nhà khác bị ảnh hưởng.
Đây là vụ sạt lở thứ ba trong vòng một tháng qua tại Ô Môn.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, lãnh đạo thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo triệu tập hơn 100 cán bộ.
Chiến sĩ công an, quân sự và các lực lượng khác để hỗ trợ giúp người dân di rời đồ đạc.
Cùng các vật dụng khác đến nơi an toàn.
Cũng trong chiều ngày 21 tháng 5, ông Nguyễn Ngọc Hè, trưởng ban phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đã cùng đoàn công tác đến khu vực sạt lở.
Trực tiếp hỗ trợ tiền cho người dân.

Bị ảnh hưởng nặng nề hơn thì hỗ trợ cho mỗi.
mặc dù sự việc không có thiệt hại về người
nhưng đã làm thiệt hại đáng kể về vật chất của một số hộ dân ở nơi đây
Sông, ảnh hưởng 29 hộ lân cận. Mặc dù sự việc không có thiệt hại về người, nhưng đã làm thiệt hại đáng kể về vật chất của một số hộ dân ở nơi đây.
Trong cái lúc mà thực sự mà nói rất là kinh khủng.
Trên bờ tự động nó tuôn xuống, nhà cửa tuôn xuống, đồ đạc chúng tôi tuôn xuống.
Tất cả những gì chúng tôi có đều tuôn xuống sông hết.
Chúng tôi chỉ còn biết kêu la, gào thét.
Rồi cùng nhau có.
Di dời được cái gì thì di dời.
Còn không thì coi như đó là chuyện của trời.
Thành ra chúng tôi chỉ kêu gọi sự thông cảm.
Hiểu cho người dân chúng tôi.
Hỗ trợ cho chúng tôi.
Chúng tôi chỉ còn mong ở nhà nước.
Cho chúng tôi một cái gì đó, một cái dự án gì đó cứng.
Để người dân chúng tôi được bảo vệ.
Ngoài hỗ trợ tiền để khắc phục.
Tạm thời cho những hộ dân gặp thiên tai tại vùng sạt lở.
Thành phố Cần Thơ cùng chính quyền địa phương.
Hiện đang tiếp tục hỗ trợ người dân.
Di rời đồ đạc, tìm phương án để sắp xếp.
Chỗ ở tạm thời cho người dân.
Đồng thời, thành phố Cần Thơ cũng lên phương án.
Trong thời gian tới, di chuyển một số hộ dân.
Có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn.